Tại thị trấn Trà Lĩnh, huyện Trùng Khánh, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa xét xử lưu động đối với bị cáo Lục Văn Quân về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, ngày 12 tháng 12 năm 2020, Lục Văn Quân được một người đàn ông quốc tịch Trung Quốc liên lạc qua điện thoại và thuê đến mốc 753 thuộc địa phận xóm Đồng Biên, xã Tri Phương, huyện Trùng Khánh để chở người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đồng thời đón người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc với số tiền 250 nhân dân tệ một người.
Vào khoảng 21 giờ cùng ngày, tại xóm Cốc Cáng, thị trấn Trà Lĩnh, Lục Văn Quân bị lực lượng chức năng bắt quả tang khi đang chở hai người có quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã tuyên phạt bị cáo Lục Văn Quân 6 năm tù giam về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
đồng thời đón người xuất cảnh trái phép sang trung quốc với số tiền hai trăm năm mươi nhân dân tệ một người